Thưa quý vị và các bạn, cuối năm luôn là thời điểm mà lượng người và phương tiện tham gia giao thông tăng mạnh.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông được dự báo là sẽ diễn biến phức tạp, đặc biệt là gia tăng về tai nạn giao thông.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký công điện số 1174 ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão và lễ hội xuân.
Năm 2023. Để thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Đã sẵn sàng các phương án với quyết tâm kiềm chế, giảm thiểu số vụ tai nạn giao thông và thiệt hại do tai nạn giao thông gây ra.
Vậy các phương án kế hoạch này cụ thể như thế nào?
Mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Quang Nhật.
Trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sau một tháng triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc ghi nhận tình hình an toàn giao thông vẫn diễn biến phức tạp.
Trong đó nổi lên là tình trạng không đảm bảo về tốc độ, giữ khoảng cách an toàn, vi phạm về đi không đúng phần đường.
Làn đường chở quá số người quy định, xe chở hàng quá tải trọng cho phép, đặc biệt là tình trạng sử dụng ma túy, rượu bia khi tham gia giao thông.
Mỗi ngày, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước xử phạt khoảng 1.400 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Hàng loạt các vụ tai nạn thương tâm xảy ra, cướp đi sinh mạng của nhiều người. Cuối năm cũng là dịp nhiều đối tượng lợi dụng để vận chuyển, buôn bán hàng lậu, hàng cấm như pháo nổ, thuốc lá nhập lậu. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham.